Ngày 18 tháng 4, tỉnh Hải Dương tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện nhằm bù đắp lượng máu thiếu hụt cho các bệnh viện do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi hiến máu, những tình nguyện viên đến hiến máu được chia thành nhiều đợt, được kiểm tra thân nhiệt, rửa tay khử khuẩn, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Với thông điệp sẻ chia giọt hồng đẩy lùi COVID-19, ngày hội hiến máu đã thu được gần 200 đơn vị máu.
Những giọt máu hồng sẽ bù đắp được phần nào lượng máu đang thiếu hụt tại các bệnh viện trên địa bàn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam, góp phần nhỏ mang lại hạnh phúc tương lai cho người bệnh.